Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã thăm và chúc mừng Ban trị sự Trung ương Tịnh độ Cư sĩ Phật hội Việt Nam.
Và Văn phòng 2 Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam nhân Đại lễ Phật đản Phật lịch 2561, Dương lịch 2017.
Đồng chí mong muốn giáo hội tiếp tục thực hiện tốt các chủ trương, chính sách pháp luật của Đảng, Nhà nước.
và các chương trình hành động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng thời có nhiều đóng góp tham gia tích cực các phong trào thi đua yêu nước, các hoạt động thiện nguyện an sinh xã hội.
Đồng chí cũng mong muốn năm 2017, Giáo hội Tịnh độ Cư sĩ Phật hội Việt Nam tiếp tục kiện toàn tổ chức.
Từ trung ương đến địa phương, thúc đẩy con đường Hoàng Dương Chánh Pháp, mở thêm nhiều phòng thuốc.
Góp phần vào công tác an sinh xã hội, mong toàn thể chức sắc, chức việc, y sĩ, y sinh, tín đồ, hội viên toàn tâm.
Đóng góp để Giáo hội Tịnh độ Cư sĩ Phật hội Việt Nam luôn trường tồn, vạn sự kiết tường.